Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Do cần tiền tiêu xài, Cao Thị Anh Thư sinh năm 1996, trú tại xã Vĩnh Lộc, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã giả chữ ký khách hàng và sử dụng giấy tờ giả lập hồ sơ khống, vay vốn để chiếm đoạt tiền của công ty.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Thư 10 năm tù.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đồng thời buộc bị cáo phải trả lại cho công ty số tiền đã chiếm đoạt.
Theo cáo trạng, Thư là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Srisawat Việt Nam.
Làm việc tại chi nhánh Long Xuyên 1 với nhiệm vụ tư vấn, lập hồ sơ và giải ngân cho khách hàng có nhu cầu vay tiền.
Thông qua hình thức cầm cố giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy.
Do cần tiền tiêu xài, Thư nảy sinh ý định lập hồ sơ khống vay vốn để chiếm đoạt tiền của công ty.
Từ tháng 7 năm 2019 đến tháng 4 năm 2020, Thư dùng thủ đoạn gian dối.
Sử dụng giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy giả và giả chữ ký chữ viết của khách hàng.
Lập hồ sơ khống để chiếm đoạt số tiền trên 386 triệu đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Srisawat Việt Nam.
Sau đó, nhân viên thu nợ của công ty phát hiện Thư đã chiếm đoạt số tiền trên và không có khả năng chi trả.
Nên công ty đã gửi đơn tố giác. Ngày 2 tháng 3 năm 2020, Thư bị khởi tố để điều tra.